Kể từ ngày 12 tháng 4, Nga tạm cấm xuất khẩu một số mặt hàng thực phẩm do đại dịch COVID-19.
Động thái này nằm trong quyết định cấm xuất khẩu kiều mạch, gạo, hành tỏi.
Và các hàng hóa khác của các quốc gia thuộc Liên minh Kinh tế Á-Âu được Ủy ban Kinh tế Á-Âu đưa ra.
Các hạn chế có hiệu lực 10 ngày sau khi lệnh cấm được công bố vào ngày 12 tháng 4.
Ngoài gạo, hành, tỏi, quy định còn bao gồm các sản phẩm ngũ cốc, bột mì.
Lúa mạch đen, đậu nành, hạt hướng dương, củ cải và một số loại thực phẩm chế biến sẵn.
Lệnh cấm xuất khẩu sẽ kéo dài đến ngày 30 tháng 6 nhằm bảo đảm nguồn cung cho người dân.
Các quốc gia thành viên của Liên minh Kinh tế Á Âu có đủ lương thực trong thời gian đại dịch COVID-19.
Trước đó vào tháng 3, cơ quan giám sát thú y và kiểm dịch thực vật liên bang.
Đã ngừng xuất khẩu kiều mạch và các loại ngũ cốc ra khỏi Nga trong 10 ngày.
Do nhu cầu tăng vọt trong đợt bùng phát dịch bệnh.
Hồi đầu tháng 4, Thủ tướng Nga Mikhail Mishustin đã ủng hộ sáng kiến của Đảng nước Nga Thống nhất cầm quyền.
Là giữ nguyên giá thực phẩm, thuốc men và các phương tiện bảo vệ cá nhân.